Tăng giá dịch vụ, thực phẩm và hàng hóa. Trong khi đó, lạm phát cơ bản không bao gồm giá lương thực và năng lượng trong tháng 4 cũng tăng lên 4,7.
Chủ tịch Fed Jerome Powell cho biết.
Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ xem xét các dữ liệu của nền kinh tế để đưa ra các quyết định chính sách tiếp theo.
Nhằm kéo lạm phát trở lại mục tiêu dài hạn là 2%.
Còn tại Đức, nước này đã chính thức bước vào thời kỳ suy thoái kỹ thuật.
Sau khi số liệu cho thấy nền kinh tế lớn nhất châu Âu đã giảm hai quý liên tiếp.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của Đức trong quý đầu tiên năm nay tiếp tục.
Sau khi đã ghi nhận mức giảm 0,2% trong quý cuối cùng của năm ngoái.
Trong nhiều tháng qua, lạm phát và giá năng lượng tăng cao.
Nguồn cung tắc nghẽn trong khi cả xuất khẩu và tiêu dùng trong nước sụt giảm.
Đã phủ bóng đen lên nền kinh tế Đức và gây ra những biến động khác với quy luật phát triển kinh tế thông thường.
Những tác động mọi mặt từ đại dịch COVID-19.
Rồi tiếp đó là cuộc chiến tại Ukraine đang đẩy kinh tế Đức đến bờ vực khủng hoảng trầm trọng.
Nếu suy thoái tiếp tục kéo dài.
Đức sẽ rơi vào một cuộc khủng hoảng kinh tế thực sự.
Khi đó tỷ lệ thất nghiệp và vỡ nợ sẽ gia tăng, hàng hóa ứ đọng.
Sản xuất đình đốn, thị trường chứng khoán và các ngân hàng sụp đổ.
Tất cả sẽ tạo nên một kịch bản ác mộng cho nền kinh tế đầu tàu châu Âu.
Chính phủ Đức đang nỗ lực ngăn chặn nền kinh tế tiếp tục trượt trong suy thoái.
Và từng bước kiểm soát để thoát dần suy thoái kỹ thuật trong thời gian sớm nhất có thể.
Bằng cách triển khai các gói cứu trợ dành cho các công ty và người dân.
Thông qua việc cắt giảm thuế và các khoản trợ cấp, như cách mà chính phủ Đức đã làm.
Khi giải quyết hậu quả của khủng hoảng năng lượng cách đây vài tháng. Thưa quý vị, một công nghệ mới.
anh oskar tham gia thử nghiệm này từ năm hai nghìn mười tám
Sự hỗ trợ của khung tập đi. Hơn một năm sau khi được cấy ghép, anh Oscar vẫn giữ được khả năng vận động và có dấu hiệu phục hồi thần kinh, đi lại được bằng nạng, ngay cả khi đã tắt thiết bị cấy ghép. Anh ấy không chỉ có thể sử dụng thiết bị để kiểm soát cơ bắp bị liệt của mình, mà còn nhận thấy sự phục hồi chức năng thần kinh mà anh ấy đã bị mất trong nhiều năm. Qua đó có thể thấy rằng thiết bị này cũng thúc đẩy sự phát triển của các kết nối thần kinh mới. Anh Oscar tham gia thử nghiệm này từ năm 2018. Sau phẫu thuật cấy ghép các thiết bị, các kênh liên lạc thần kinh nhanh chóng được thiết lập.
Anh có thể bước đi trong vòng một ngày dưới sự hướng dẫn của huấn luyện viên.
Nhờ đó, anh đã có thể tự đi lại được trong hơn một năm qua và làm những việc mình yêu thích.
Chỉ 5 đến 10 phút là tôi có thể kiểm soát được hông.
Kiểu như thiết bị cấy trong não của tôi có thể biết được tôi đang muốn điều khiển hông.
Thế là kết quả thật tuyệt vời.
Trong nghiên cứu mới, các chuyên gia đã tận dụng bộ giải mã suy nghĩ trí tuệ nhân tạo.
Để đọc các suy nghĩ của anh Oscar, phát đi dưới dạng điện tín và ghép chúng với chuyển động cơ.
Sau đó, họ bổ sung cầu nối kỹ thuật số vào các phần bị thương của cột sống.
Để làm được điều này, các chuyên gia đã cấy điện cực vào hộp sọ và cột sống của anh Oscar.
Sau đó, nhóm sử dụng chương trình học máy để quan sát phần nào của bộ não sáng lên.
Khi anh cố gắng di chuyển những bộ phận khác nhau trên cơ thể.
Bộ giải mã suy nghĩ có thể khớp hoạt động của một số điện cực với những mục đích cụ thể.
Khi anh Oscar cố gắng cử động mắt cá chân hay hông.
Tiếp đến, các nhà khoa học sử dụng thuật toán khác để kết nối não với cột sống.
Từ đó gửi tín hiệu khác nhau đến bộ phận của cơ thể và kích hoạt chuyển động.
Vì các tín hiệu được gửi đi sau mỗi 300 mili giây, anh Oscar có thể nhanh chóng điều chỉnh suy nghĩ.
Chúng tôi ghi lại các tín hiệu do não phát ra.
Chúng tôi giải mã các tín hiệu này bằng trí tuệ nhân tạo.
Dự đoán suy nghĩ của bệnh nhân, rồi mã hóa trở lại các tín hiệu này để kích thích tủy sống.
Thực hiện động tác mà bệnh nhân muốn.
Anh Oscar là người đầu tiên tham gia thử nghiệm.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu rất hy vọng về khả năng có thể giúp những người bị liệt khác đi lại được.
Dự án này cho thấy một điều hoàn toàn mới, không còn là khoa học viễn tưởng nữa.
Chúng ta có thể mang lại hy vọng cho những người bị chấn thương tủy sống.
Họ sẽ đi lại được nhờ phương pháp kết nối không dây này.
Các nhà nghiên cứu hy vọng cấy ghép giao diện não tủy sống có thể giúp ích cho những người bị đột quỵ.
Đồng thời, các nhà khoa học cũng đang tìm cách giảm kích thước của thiết bị hỗ trợ để dễ dàng hơn cho người bệnh.
Theo các nhà nghiên cứu, khái niệm về cầu nối kỹ thuật số giữa não và tủy sống.
Mở ra một kỷ nguyên mới trong điều trị các khiếm khuyết vận động do rối loạn thần kinh.